Hội thao quân sự quốc tế năm 2019, Army Games 2019 đã chính thức khép lại sau 15 ngày hoạt động sôi nổi trên các thao trường tại Liên bang Nga và 9 nước đồng tổ chức.
Thành tích mà các đội tuyển thi đấu đạt được ở Army Games 2019 đã góp phần khẳng định sức mạnh của quân đội nhân dân Việt Nam trên trường quốc tế.
Và đó không chỉ là khả năng thi đấu trên thao trường, thể hiện qua việc làm chủ các trang bị, khí tài hay kỹ thuật chuyên môn, mà đó còn là sức mạnh của ý chí và tinh thần thi đấu hết mình vì màu cờ sắc áo nước nhà.
Tham gia hội thao quân sự Army Games 2019, Việt Nam cử 8 đội tuyển thi 8 môn được tổ chức ở các nước khác nhau, bao gồm xe tăng, bếp giã chiến, kíp xe công binh, đơn vị cứu hộ cứu nạn.
Cuộc thi biểu diễn nghệ thuật được tổ chức tại Nga, kíp xe trinh sát hóa học tại Trung Quốc.
Tiếp sức quân y tại Uzbekistan và bắn tỉa tại Belarus.
Rút kinh nghiệm từ lần đầu tham gia hội thao, các đội tuyển Việt Nam năm nay có nhiều thời gian chuẩn bị hơn và được tạo mọi điều kiện để tập luyện sát với điều kiện thi đấu nhất có thể.
Tuy nhiên, với trang bị khí tài sử dụng trong thi đấu đều do nước chủ nhà bảo đảm nên khác lạ so với Việt Nam và đây cũng là một thách thức đối với đội tuyển của chúng ta.
Là chúng ta đang sử dụng những cái thế hệ xe T54, T55 là vị trí buồng lái của các đồng chí là 1/3 ở bên trái.
Nhưng mà sau khi sang bên đấy thì chúng tôi lại phải tiếp cận cái xe là buồng lái là chính giữa.
Do vậy ảnh hưởng rất nhiều đến cái trình độ thao tác sử dụng và điều khiển của đồng chí lái xe.
Cái thứ hai, hệ thống chỉ huy hỏa lực ở trên xe T72B3 là rất là hiện đại.
Chủ yếu bằng đo đoán khoảng cách bằng những cái tia laser và sử dụng các hệ thống vi mạch và điện tử.
Nó rất hiện đại, nên là khi chúng tôi tiếp nhận là phải nhanh chóng cập nhật và được bạn là cũng đã giúp đỡ và hỗ trợ.
Nên chúng tôi cũng đã tiếp cận nhanh chóng và đã làm chủ được vũ khí trang bị.
Không chỉ khác lạ về cơ sở vật chất, việc chênh lệch nhiệt độ môi trường ngày đêm.
Khác biệt về ngôn ngữ, văn hóa, khẩu phần ăn cũng là những khó khăn đối với Việt Nam.
Khi có nhiều đội tuyển lần đầu tiên ra nước ngoài tham dự.
Tuy nhiên, với quyết tâm thi đấu hết mình, các cán bộ chiến sĩ của 8 đội tuyển đều thi đấu rất tốt và đạt kết quả cao.
Vì lúc đó là cảm giác là chạy là bằng ý chí rồi, không còn bằng sức lực nữa rồi.
Trong đầu chỉ có nghĩ là chạy và chạy, đích ở phía trước, cố gắng về đến đích.
Hội thao quân sự quốc tế 2019 đã giúp cho mỗi cán bộ chiến sĩ Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Rút ra kinh nghiệm từ bạn bè quốc tế, không chỉ khẳng định trên đấu trường quân sự.
Đoàn Quân đội Nhân dân Việt Nam còn góp phần lan tỏa thông điệp của tình hữu nghị.
Yêu chuộng hòa bình và làm bạn với các nước trên thế giới.